Thưa quý vị, cả thế giới đang chứng kiến sự gia tăng các trường hợp mắc và tử vong do COVID-19.
Vì thế, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh, tại Việt Nam, Bộ Y tế kêu gọi toàn bộ người dân.
Hãy đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bộ cũng đề nghị các địa phương quý 1 năm 2022 hoàn thành tiêm mũi vaccine thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Sáng ngày 27 tháng 12, Bộ Y tế phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Quốc tế phòng chống dịch bệnh.
Với chủ đề tăng cường quản lý nhóm nguy cơ bằng hình thức trực tuyến với 63 địa phương.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn nhấn mạnh, đại dịch COVID-19 đã chỉ ra tầm quan trọng.
Của hệ thống ngăn ngừa, phát hiện và ứng phó với sự bùng phát của bệnh truyền nhiễm.
Ngay từ đầu dịch, Việt Nam đã tích cực triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Với chiến lược chủ động ngăn chặn, phát hiện sớm, cách ly kịp thời, khoanh vùng gọn, dập dịch triệt để.
Điều trị hiệu quả. Các hoạt động giám sát, xét nghiệm, truy vết, điều tra, xử lý ổ dịch, điều trị bệnh nhân.
Đã được triển khai hiệu quả với nhiều hình thức linh hoạt, phù hợp với diễn biến của dịch bệnh.
Tính đến ngày 24 tháng 12 năm 2021, cả nước đã tiêm được gần 144 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong tổng số hơn 166 triệu liều vaccine đã phân bổ.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 79% và tỷ lệ bao phủ đủ vaccine liều cơ bản là 66% tổng dân số Việt Nam.
Đến nay, tỷ lệ này đã vượt mục tiêu mà Tổ chức Y tế Thế giới đề ra đến hết năm.
2021, 40 dân số của mỗi quốc gia được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đối với nhóm người từ 18 tuổi trở lên, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 98%.
Và tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là.
Từ tháng 11 năm 2021, các tỉnh thành phố đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn nói, với tiến độ tiêm chủng hiện nay, đến hết tháng 12 năm 2021.
Toàn quốc sẽ đảm bảo bao phủ mũi 1 cho dân số từ 18 tuổi trở lên và cơ bản bao phủ mũi 2 khoảng 90%.
Đồng thời cũng sẽ bao phủ cơ bản đủ liều cơ bản cho trẻ em từ 12 tuổi theo đúng chỉ đạo của chính phủ.
Để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Căn cứ theo các khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các quốc gia khác.
Bộ Y tế đã hướng dẫn việc triển khai tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và các tỉnh, thành phố đã bắt đầu triển khai thực hiện.
Đồng thời, Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương tuyệt đối không lơ là chủ quan, bám sát tình hình, sớm phát hiện các chủng mới xâm nhập vào Việt Nam.
Tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết, điều tra, xử lý ổ dịch.
Người dân tiếp tục nâng cao tinh thần chủ động phòng chống dịch bệnh.
Bộ Y tế đề nghị đến ngày 31 tháng 12 phải hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho trẻ từ mười hai đến mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2021.
hai mươi hai, mũi thứ ba cho người từ mười tám tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền thông tin bệnh viện FV xuất hiện ca mắc mới biến thể.
Omicron gây xôn xao dư luận.
Trước tin đồn thất thiệt đó, Sở Y tế tp hcm đã lên tiếng bác bỏ thông tin này.
Sở Y tế tp hcm cũng khẳng định muốn xác định được biến thể này.
Cần phải làm giải trình tự gen mới chính xác.
Ngày 27 tháng 12, thông tin được lan truyền trên mạng xã hội về việc qua xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR.
Bệnh viện FV tp hcm đã phát hiện ra một bệnh nhân dương tính với COVID-19 với biến chủng Omicron.
Bệnh viện FV tp hcm.
Sau đó đã có báo cáo nhanh gửi Sở Y tế tp hcm về trường hợp nêu trên.
Trong đó khẳng định tin đồn lan truyền trên mạng là thất thiệt và không đúng sự thật.
Hiện nay để chủ động kiểm soát biến chủng Omicron xâm nhập.
Ngành y tế tp hcm đang giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Phối hợp với đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford giải trình tự gen tất cả các ca mắc COVID-19 nhập cảnh.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân dương tính với COVID-19 sẽ được chuyển về bệnh viện giã chiến.
Số 12 để lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen. Nếu dương tính với biến chủng mới Omicron sẽ điều trị tại đây.
Trước thông tin trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm khẳng định.
Đây là vấn đề lớn, Bộ Y tế không giao cho bệnh viện này được phép giải trình tự gen.
Nhằm xác định biến chủng Omicron, nên chúng tôi cần làm rõ thêm thông tin này.
Với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron trên thế giới.
Tại Việt Nam, lãnh đạo ngành hàng không đã yêu.
Cầu tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Đặc biệt trong dịp Tết sắp tới.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị có liên quan về tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị trên cơ sở chức năng nhiệm vụ của cơ quan, đơn vị mình.
Khẩn trương triển khai và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Các đơn vị cần nghiên cứu tăng cường triển khai các ứng dụng công nghệ thông tin đảm bảo đồng bộ hiệu quả.
Thực chất vào công tác phòng chống dịch bệnh, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến cán bộ công chức.
Viên chức và người lao động cùng gia đình nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng chống dịch.
Trong cơ quan đơn vị, gia đình và toàn xã hội trước nguy cơ tái bùng phát trên diện rộng.
Trong điều kiện thời tiết cuối năm và biến chủng Omicron.